Đến bệnh viện cấp cứu kịp thời. Trưa nay, khi tổ chức tuần tra kiểm soát trên quốc lộ 91 đoạn qua thị trấn Cái Dầu, huyện Châu Phú, tổ công tác phát hiện một người phụ nữ bị ngất nằm trên vỉa hè, có hai người phụ nữ khác đang đỡ và chăm sóc. Qua thăm hỏi kiểm tra tình trạng sức khỏe, nhận thấy người phụ nữ có dấu hiệu của bệnh tai biến mạch máu não, nếu không kịp thời chữa trị sẽ nguy hiểm đến tính mạng. Tổ công tác đã sử dụng xe ô tô đặc chủng chở người phụ nữ cùng với gia đình đến trung tâm y tế huyện Châu Phú để cấp cứu kịp thời. Bệnh nhân tên Đỗ Thị Ánh Hồng, trú tại địa phương. Theo các bác sĩ, bà Hồng được đưa đi cấp cứu đúng khung thời gian vàng nên không nguy hiểm đến tính mạng. Sáng nay, lãnh đạo Công an tỉnh Sóc Trăng cùng đoàn công tác đã đến thăm hỏi, động viên hạ sĩ Nguyễn Văn Hào, hạ sĩ Nguyễn Thanh Toàn, hạ sĩ Nguyễn Khắc Huy là chiến sĩ thuộc phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh và đồng chí Trung tá Lê Văn Hưng, Phó trưởng Công an phường 5, thành phố Sóc Trăng, bị thương trong khi làm nhiệm vụ.
Chiều ngày 24 tháng 2, Công an thành phố Sóc Trăng và Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh phối hợp với lực lượng chức năng đến làm việc giải quyết vụ xô xát đánh nhau do mâu thuẫn giữa các học viên.
Tại cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Sóc Trăng. Trong quá trình làm việc, một số học viên đã kích động các học viên khác chống đối lực lượng chức năng, phá cửa phòng ở, đập phá đồ đạc, đánh đuổi cán bộ quản lý và lực lượng thi hành nhiệm vụ.
Trong đó, 4 cán bộ chiến sĩ đã bị đa chấn thương ở vùng mặt, tai, lưng, tay và chân nên được đưa vào bệnh viện cấp cứu điều trị.
Liên quan đến vụ việc tại trung tâm cai nghiện ma túy Sóc Trăng, tính đến trưa ngày hôm nay đã có 103 trại viên trong số gần 200 người trốn trại.
Được các lực lượng chức năng, địa phương và gia đình đưa trở về trại, số còn lại đang tiếp tục được lực lượng chức năng tìm kiếm và vận động trở lại.
Hai người đã tử vong trong một vụ sập giếng xảy ra vào trưa ngày hôm nay tại thôn 2, xã Ba Trại, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Ba Vì đã nhanh chóng tới hiện trường tìm kiếm cứu nạn.
Khi đang đào giếng thì bất ngờ đất đá trên mặt giếng đã.
Sụt lún thành hố rộng và vùi lấp người đang đào giếng ở phía dưới.
Thông tin ban đầu, có hai nạn nhân đã tử vong do bị bùn đất vùi lấp, gồm Nguyễn Duy Thăng sinh năm 1986 và Nguyễn Xuân Trường sinh năm 1979, cùng trú tại thôn 2, xã Ba Trại, huyện Ba Vì.